Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam, sáng ngày 29 tháng 3 tại cảng cá Ninh Chữ, huyện Ninh Hải.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ tái tạo nguồn lợi thủy sản và ra quân khai thác vụ cá nam.
Dịp này, Hiệp hội giống thủy sản tỉnh, các doanh nghiệp sản xuất giống đã thả 2,7 triệu con tôm sú giống và 2.000 con cá giống ra biển.
Nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản ven bờ trong môi trường tự nhiên.
Đồng thời tuyên truyền vận động ngư dân nâng cao ý thức, góp phần tái tạo và bảo vệ môi trường thủy sản cho thế hệ mai sau.
Cùng với đó, ngư dân nơi đây cũng đã tổ chức lễ ra quân khai thác vụ cá năm với hy vọng nhiều thắng lợi.